Với tổng số tiền là 15 triệu đồng. Việc lừa đảo qua mạng xã hội Facebook đã không còn xa lạ.
Tuy nhiên, lợi dụng những tính năng ưu việt của các phần mềm trí tuệ nhân tạo.
Cắt ghép, chỉnh sửa video, những cái bẫy dưới lớp ngụy trang của các đối tượng lừa đảo.
Ngày càng tinh vi, xảo quyệt hơn.
Thời gian vừa qua thì Công an quận Sơn Trà đã tiếp nhận rất nhiều đơn thư tố giác của người dân.
Về việc là lừa đảo qua mạng.
Trong đó một số hình thức chủ yếu là các đối tượng sẽ hack Facebook tài khoản của người dân.
Hoặc là tạo những tài khoản giống với tên người thân của họ.
Để liên hệ với những người này mượn tiền hoặc xin tiền.
Sau khi sử dụng các tài khoản này thì đối tượng liên hệ mượn tiền xong.
Sẽ sử dụng các tài khoản ngân hàng trùng tên với người thân của họ để nhận tiền.
Đặc biệt các đối tượng thường sử dụng các.
Phần mềm Face ID, video call để gọi điện cho người thân.
Tạo niềm tin cho họ nhầm tưởng đây là người thân để chuyển tiền.
Tăng cường đấu tranh phòng chống tội phạm.
Ngày 22 tháng 3 vừa qua, đội cảnh sát hình sự công an quận Sơn Trà.
Đã phối hợp với công an phường An Hải Bắc bắt quả tang ba đối tượng gồm.
Nguyễn Hữu Duy, Nguyễn Văn Sang và Nguyễn Phước Lộc cùng chú tại Triệu Phong của tỉnh Quảng Trị.
Đang có hành vi tạo trang bình chọn giả mạo để chiếm đoạt tài khoản Facebook.
Và thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của người khác.
Tại một quán internet trên đường Trần Hưng Đạo, quận Sơn Trà. Em tạo trang web siêu mẫu nhí, xong rồi gửi cho người ta bình chọn và lấy cắp thông tin.
Bằng thủ đoạn tìm kiếm thông tin cá nhân của những người.
Có người thân đang sinh sống hoặc du học tại nước ngoài.
Đối tượng Ngô Minh Khang và Ngô Trung Kiên cùng chú tại tỉnh Quảng Trị.
Đã tạo các trang Facebook giả mạo tương tự để gửi tin nhắn lừa đảo.
Chuyển tiền đến người thân của họ.
Ngày 28 tháng 3, đội cảnh sát hình sự công an quận Sơn Trà phối hợp với.
Phòng An ninh mạng và phòng chống tội phạm công nghệ cao công an phường Phước Mỹ.
Công an phường Phước Mỹ đã tiến hành kiểm tra hành chính, phát hiện.
Bắt giữ hai đối tượng này tại phòng 401 căn hộ Bonaza số 104.
Hà Bổng, Sơn Trà.
Trước những thủ đoạn lừa đảo qua mạng xã hội Facebook hết sức phức tạp trên.
Sự đề phòng, tự nâng cao cảnh giác của mỗi người dân là chìa khóa then chốt.
Để đấu tranh phòng chống loại tội phạm này.
Để hạn chế cái việc mà bị chiếm quyền sử dụng tài khoản mạng xã hội.
Người dân cần nâng cao khả năng đảm bảo an toàn thông tin trên không gian mạng.
Như thường xuyên thay đổi mật khẩu, xác thực bảo vệ nhiều lớp.
Không cung cấp cái thông tin mật khẩu.
Số điện thoại của tài khoản mạng xã hội cho những người khác.
Người dân cũng không nên vào các link cũng như tải lưu các file không rõ nguồn gốc.
Do những người lạ trên mạng xã hội chuyển.
Khi mà người dân nhận được cái yêu cầu chuyển tiền, vay tiền, mượn tiền.
Thì người dân cần phải xác thực bằng nhiều cách.
Trong đó có cái cách là gọi điện thoại trực tiếp đến số điện thoại của cái người vay tiền mượn tiền.
Để mình xác thực, xác nhận có việc đó hay không.
trên không gian mạng sầu
Trên không gian mạng, chỉ một phút giây lơ là, thiếu cảnh giác.
Bất kỳ ai cũng có thể trở thành nạn nhân của tội phạm lừa đảo.
Mỗi người dân hãy tỉnh táo, cảnh giác để có thể nhận diện và bảo vệ mình.
Trước những thủ đoạn đầy tinh vi của các đối tượng lừa đảo.
Đừng để lòng tin và sự sơ hở khiến bạn vô tình trở thành con mồi của những kẻ lừa đảo.
Công an thành phố Cao Bằng, tỉnh Cao Bằng vừa tạm giữ hai đối tượng Nguyễn Ngọc Linh và Nguyễn Ngọc Long.
Về hành vi trộm cắp tài sản số tiền gần 500 triệu đồng.
Sáng ngày 8 tháng 4, Công an thành phố Cao Bằng tiếp nhận đơn tố giác của nạn nhân trú tại phường Ngọc Xuân.
Bị kẻ gian trộm mất số tiền gần 500 triệu đồng trên xe khách tuyến thành phố Cao Bằng, Bảo Lạc.
Tiến hành điều tra xác minh, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Cao Bằng đã nhanh chóng làm rõ.
Hai đối tượng thực hiện hành vi trộm cắp là Nguyễn Ngọc Linh và Nguyễn Ngọc Long.
Cùng trú tại thành phố Cao Bằng.
Tại cơ quan điều tra, hai đối tượng đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Cơ quan công an đã thu hồi đầy đủ số tiền bị trộm cắp cùng một số tăng vật có liên quan.
Để phục vụ công tác điều tra.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Minh Hùng.
Trú tại huyện Chư Quynh để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Trước đó vào tối ngày 7 tháng 4, một tổ tuần tra kiểm soát thuộc phòng cảnh sát giao thông.
Công an tỉnh Đắk Lắk đang làm nhiệm vụ tại khu vực km số 2, quốc lộ 23.
Đoạn qua xã Hòa Thắng, thành phố Buôn Ma Thuột thì phát hiện Hùng điều khiển xe máy.
Có biểu hiện nghi vấn nên ra tín hiệu dừng xe để kiểm tra.
Tuy nhiên, Hùng không chấp hành việc kiểm tra nồng độ cồn mà dùng tay đấm vào mặt.
Một cán bộ cảnh sát giao thông và dùng người húc vào một cán bộ cảnh sát giao thông khác.
Ngay sau đó, lực lượng cảnh sát giao thông đã khống chế, bàn giao cho cơ quan điều tra.
Kết quả kiểm tra nồng độ cồn cho thấy là đối tượng vi phạm ở mức 0,351 mg trên một lít khí thở.
Còn tại thành phố Đà Nẵng, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hải Châu vừa tiếp tục làm rõ.
Và tống đạt các quyết định khởi tố bị can đối với 14 thanh thiếu niên cùng trú trên địa bàn.
Thành phố về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Trước đó vào tối ngày 6 tháng 11 năm 2023, Lê Đình Phúc Nguyên, trú tại quận Thanh Khê.
Và Trần Đỗ Công Thành, trú tại quận Sơn Trà, đã cùng với nhóm bạn thanh thiếu niên khoảng 14 người.
Sử dụng xe máy độ chế đi với tốc độ cao, lạng lách đánh võng.
Bị tổ tuần tra của công an quận Hải Châu truy đuổi, nhóm này đã dùng bình xịt hơi cay.
Xịt về phía tổ công tác. Được biết do mâu thuẫn với một nhóm khác nên cả nhóm mua bình xịt hơi cay.
Để phục vụ cho việc đánh nhau. Nguyên và Thành hiện đang bị tạm giam về hành vi tái phạm nhiều lần.
Thưa quý vị, kết quả điều tra các vụ tai nạn giao thông liên quan đến học sinh cho thấy là có 71.
Các vụ là do các em sử dụng mô tô xe máy khi chưa đủ tuổi.
Thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ và Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Tăng cường công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông cho lứa tuổi học sinh trong tình hình mới.
Công an thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh đang tiến hành đồng loạt các biện pháp kiểm tra xử lý nghiêm.
Các trường hợp học sinh sử dụng phương tiện giao thông khi chưa đủ tuổi, chưa đủ điều kiện.
Những học sinh này dù chưa đủ tuổi, chưa có giấy phép lái xe nhưng đã được gia đình, người thân.
Cho phép sử dụng xe mô tô có dung tích trên 50 phân khối làm phương tiện giao thông đến trường.
Trong đó có những phương tiện còn được tháo biển số để tránh sự kiểm soát của nhà trường và cơ quan chức năng.
Qua kiểm tra, những phương tiện này đều có dấu hiệu từng được điều khiển chạy bằng một bánh, bốc đầu. Lứa tuổi các cháu là lứa tuổi học sinh chưa đủ độ tuổi, do đó là tâm sinh lý của các cháu là chưa ổn định. Khi chúng tôi kiểm tra các cái đối tượng là thanh thiếu niên thì chúng tôi sử dụng đồng bộ các biện pháp kết hợp công khai và hóa trang. Chúng tôi theo và ghi hình khi các cháu.
Đến các cái điểm trông giữ xe thì chúng tôi sẽ vào kiểm tra để đảm bảo cho chính các cháu vi phạm và những người tham gia giao thông được đảm bảo an toàn.
Thực tế cho thấy các vụ tai nạn giao thông liên quan đến học sinh đều có nguyên nhân từ việc các em vi phạm luật giao thông đường bộ.
Thiếu kỹ năng xử lý tình huống trên đường.
Để phòng ngừa, hạn chế tai nạn giao thông ở lứa tuổi thanh thiếu niên, năm 2023 và quý 1 năm 2024.
Công an thành phố Hạ Long đã kiểm tra xử lý gần 1.700 trường hợp thanh thiếu niên vi phạm luật giao thông.
Trong đó có 422 trường hợp vi phạm là học sinh.
Cơ quan chức năng đã tạm giữ trên 1.400 phương tiện, tiến hành xử phạt đối với 273 trường hợp giao xe cho người chưa đủ tuổi, đủ điều kiện.
Đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Hạ Long cũng đã bàn giao cho cơ quan điều tra khởi tố hai vụ với 10 bị can ở độ tuổi từ 16 đến 18 về tội gây rối trật tự.
Chúng tôi sẽ gửi các thông báo đến nhà trường để hạ bậc hạnh kiểm đối với học sinh.
Ngoài ra thì chúng tôi sẽ xác minh đối với nơi cư trú.
Cơ quan đối với những phụ huynh giao xe cho con em đi để có các biện pháp bổ sung xử lý kiên quyết hơn.
Tăng cường bảo đảm trật tự an toàn giao thông cho lứa tuổi học sinh trong tình hình mới.
Cùng với kiểm tra xử lý nghiêm các trường hợp học sinh, phụ huynh vi phạm luật giao thông.
Đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Hạ Long cũng sẽ lập danh sách các điểm trông giữ xe tự phát.
Có dấu hiệu tiếp tay cho học sinh sử dụng mô tô xe máy khi chưa đủ tuổi, đủ điều kiện, gửi chính quyền cơ sở kiểm tra xử lý theo quy định.